Ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức gặp mặt biểu dương các doanh nghiệp, doanh nhân, tập thể cá nhân tích cực vận động.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo và an sinh xã hội trong 3 năm hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia đã tới dự và phát biểu.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổng hợp kết quả rà soát hộ nghèo năm 2018, cả nước còn 1,3 triệu hộ nghèo.
Và 1,2 triệu hộ cận nghèo. Trong 9 năm qua, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Đã ủng hộ người nghèo trên 50.000 tỷ đồng, sửa chữa xây mới 1,5 triệu nhà đại đoàn kết.
Trong 3 năm trở lại đây, đã có 8 huyện thoát khỏi huyện nghèo, 200 xã thoát khỏi khó khăn.
Nhiều xã trở thành xã nông thôn mới hay thôn bản nông thôn mới.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết Việt Nam là một trong những.
Quốc gia đầu tiên hoàn thành mục tiêu thiên niên kỷ về xóa đói giảm nghèo của Liên Hợp Quốc.
Và đang triển khai chương trình nghị sự phát triển bền vững tới năm 2030.
Tuy nhiên, trong khi tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh nhưng tỷ lệ tái nghèo rất cao khi xảy ra bão lũ.
Tới đây Chính phủ sẽ trình Quốc hội xem xét về chương trình tổng thể phát triển.
Kinh tế xã hội bền vững các xã vùng dân tộc biên giới.